Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời.
Tiếp theo là mục ống kính công dân.
Đây là tiểu mục mở tiếp nhận và phản ánh các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân.
Để phản ánh những bức xúc của nhân dân qua hình ảnh mà người dân trực tiếp ghi hình.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ.
chuyên mục học thư truyền hình nhân dân số bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu bốn trăm linh một sáu trăm sáu mươi một
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 17 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông.
Khán giả Nguyễn Mạnh Đoàn, Lê Duy Lễ, Đào Thị Vang, Phạm Văn Thảo, Đào Huy Hùng, Nguyễn Thị Thu Hoài ở thành phố Hà Nội có đơn thư về lĩnh vực nội chính.
Khán giả Phan Thượng Trị ở thành phố Hồ Chí Minh, Đào Quốc Hùng, Dương Như Cường, Nguyễn Thị Hạnh, Phạm Thị Hạnh, Nguyễn Thị Lan, Nguyễn Huy Hùng ở thành phố Hà Nội, Đinh Văn Vàng, tỉnh Trà Vinh, Đào Thị Thuần, tỉnh Lạng Sơn có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng.
Khán giả Nguyễn Xuân Hữu ở tỉnh Hà Nam, Nguyễn Trọng Bắp, tỉnh Bắc Ninh có đơn thư về lĩnh vực an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 10 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ban Chỉ huy Quân sự huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Thanh tra Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh Hà Tĩnh, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Gia Lâm, thành phố Hà Nội, Thành ủy Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay, luật sư Chu Đông cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Chu Đông, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào Diệp Vân, xin chào khán giả truyền hình.
Thưa luật sư, ông Phạm Trung Đông ở tỉnh Thái Bình, sinh tháng 8 năm 1975, công tác trong doanh nghiệp nhà nước, đóng bảo hiểm xã hội từ tháng 12 năm 1992.
Năm 2003, ông chuyển đến công ty xây dựng Bộ Quốc phòng.
Tháng 12 năm 2010, ông Đông được chuyển từ hợp đồng không xác định kỳ hạn sang công nhân viên quốc phòng.
Tháng 12 năm 2013, ông được chuyển.
Quân nhân chuyên nghiệp cấp bậc trung tá.
Hiện tại ông hưởng lương cấp bậc thượng tá, hệ số lương là 7.0, hệ số chức vụ là 0,5.
Nay đơn vị ông chuyển đổi thành công ty cổ phần, nhà nước nắm giữ 30% vốn.
Theo quy định, ông Đông chưa đủ điều kiện nghỉ hưu mà phải phục viên.
Ông Đông hỏi, trường hợp của ông được giải quyết chế độ như thế nào?
Nếu ông phục viên thì hưởng chính sách gì?
Câu hỏi của ông Đông được quy định tại Điều 89 Luật Bảo hiểm xã hội năm
Điều 9, điều 17 Nghị định số 115 ngày 11 tháng 11 năm 2015 của Chính phủ.
Quy định chi tiết một số điều của Luật Bảo hiểm xã hội về bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Trường hợp của ông, nếu sau khi phục viên tiếp tục ký hợp đồng lao động với công ty cổ phần.
Thì tiền lương hàng tháng đóng bảo hiểm xã hội của ông là mức lương, phụ cấp lương.
Và các khoản bổ sung khác theo quy định của pháp luật về lao động ghi trong hợp đồng lao động.
Khi đó đối chiếu quy định.
Điều 62 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, người lao động vừa có thời gian đóng bảo hiểm xã hội.
Thuộc đối tượng thực hiện chế độ tiền lương do nhà nước quy định.
Vừa có thời gian đóng bảo hiểm xã hội theo chế độ tiền lương do người sử dụng lao động quyết định.
Được tính bình quân tiền lương hàng tháng đóng bảo hiểm xã hội chung của các thời gian.
Trường hợp ông Đông không tiếp tục ký hợp đồng làm việc với công ty cổ phần, dừng đóng bảo hiểm xã hội.
Ông có quyền bảo lưu thời gian đóng bảo hiểm xã hội theo quy định tại Điều 61 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014.
Để chờ đủ tuổi đời để hưởng lương hưu theo quy định tại Điều 54, Điều 55 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014.
Sau khi đơn vị sử dụng lao động chốt sổ bảo hiểm xã hội để trả ông, ông giữ sổ bảo hiểm xã hội.
Để khi đủ tuổi hưởng chế độ hưu trí thì ông nộp cho cơ quan bảo hiểm xã hội nơi ông cư trú để được giải quyết.
Bà Tuyết Ly đang là viên chức làm công tác thiết bị thí nghiệm có bằng cao đẳng sư phạm toán.
Bà Ly hỏi, bà có được áp dụng chuyển chức danh nghề nghiệp sang giáo viên toán không? Nếu được thì thủ tục như thế nào?
Điều 32 Luật viên chức năm 2010 quy định: 1. Khi đơn vị sự nghiệp công lập có nhu cầu, viên chức có thể được chuyển sang vị trí việc làm mới.
Nếu có đủ tiêu chuẩn chuyên môn, nghiệp vụ của vị trí làm việc đó.
Việc lựa chọn viên chức vào vị trí việc làm còn thiếu do người đứng đầu đơn vị sự nghiệp công lập hoặc cơ quan có thẩm quyền quản lý đơn vị sự nghiệp công lập thực hiện theo nguyên tắc bình đẳng, công khai, minh bạch, khách quan và đúng pháp luật.
Ba, khi chuyển sang vị trí làm việc mới, việc sửa đổi bổ sung nội dung hợp đồng làm việc hoặc có thay đổi chức danh, nghề nghiệp được thực hiện theo quy định tại khoản 1 điều 28 và điều 31 của.